Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, thời gian gần đây, người dân sinh sống tại tuyến phố Viên, Nguyễn Đình Tứ, phường Cổ Nhuế 2.
Phản ánh hàng loạt những hố ga bị mất nắp hoặc hư hỏng mà không được sửa chữa thay thế.
Tình trạng này đã làm cho người dân lưu thông qua đây bị vấp ngã và liên tục xảy ra tai nạn.
Khảo sát thực tế ghi nhận tuyến phố Viên, Nguyễn Đình Tứ có chiều dài khoảng 2 km nhưng có tới hàng chục hố ga không nắp chênh vênh giữa lòng đường.
Hai bên tuyến phố tập trung nhiều trường học và các bệnh viện nên lượng người tham gia giao thông rất đông.
Nếu đi không chú ý sẽ vấp ngã, xảy ra tai nạn bất cứ lúc nào.
Một hố ga trên vỉa hè phố Viên ngay trường Đại học Mỏ Địa chất sâu gần 2 mét, được che đậy rất sơ sài bằng những cành cây, mảnh gỗ nhỏ.
Bà Nguyễn Thị Hoa, một người dân ở phố Viên cho biết con đường này thường xuyên.
Xảy ra tai nạn, nhất là những hôm trời mưa nước ngập không nhìn thấy những hố ga bị mất nắp.
Bà Hoa nói, hôm đó trời mưa nên nước ngập che miệng hố, một nam thanh niên chạy xe một mình không chú ý.
Đâm vào, ngã lăn mấy vòng, rất may chỉ bị xước sát nhẹ tay và chân.
Theo quan sát, những hố ga này phần lớn đều không có nắp đậy và biển cảnh báo nguy hiểm.
Có những hố bị cỏ, cây dại phủ xung quanh như những chiếc bẫy với người đi bộ trên vỉa hè.
Không chỉ gây ảnh hưởng đến người tham gia giao thông.
Các hố ga, miệng cống không nắp này còn gây mất mỹ quan đô thị.
Nhiều người đã lấy gạch để chặn ở hai đầu cảnh báo, thậm chí nhiều cống có nắp nổi hẳn lên trên mặt đường.
Cũng khiến cho người dân lo lắng không kém bởi tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Trên vỉa hè đoạn đường này cũng xảy ra tình trạng tương tự.
Đây là tình trạng tồn tại khá lâu, khiến người dân khi lưu thông nếu không để ý rất dễ đâm vào miệng cống.
Hoặc phải lạng lách để tránh nên cũng rất nguy hiểm.
Bên cạnh đó, đoạn đường trên cũng đang bị ô nhiễm do nước từ cống rỉ ra đen ngòm bốc mùi hôi thối.
Mặc dù người dân đã nhiều lần phản ánh tình trạng này đến cơ quan chức năng.
Nhưng đến nay vẫn chưa có đơn vị nào khắc phục.